Gần 200 doanh nghiệp đại diện cho hơn 290.000 doanh nghiệp thủ đô đã được tôn vinh và đón nhận nhiều phần thưởng cao quý.
Tại lễ tôn vinh doanh nhân doanh nghiệp Thăng Long năm 2020.
Tham dự chương trình có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Mặc dù bị tác động nặng nề bởi dịch Covid-19, nhưng 9 tháng đầu năm 2020.
Kinh tế thủ đô vẫn được duy trì tăng trưởng.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP tăng 3,27%, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội đạt trên 265.000 tỷ đồng.
Tăng 7,3%, gần 20.000 doanh nghiệp thành lập mới với tổng số vốn đăng ký đạt gần 260.000 tỷ đồng.
Để đạt được những kết quả này là nhờ sự đóng góp to lớn của cộng đồng doanh nhân.
Doanh nghiệp của thủ đô với sự bản lĩnh, trí tuệ, sáng tạo.
Cùng với các doanh nghiệp tiêu biểu, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Cũng đón nhận huân chương lao động hạng nhì vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác.
Từ năm 2015 đến năm 2019, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Sự kiện được tổ chức hướng tới chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thi đua lập thành tích chào mừng thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 13.
Và các ngày lễ lớn giải phóng thủ đô, kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.